Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 tới đây, tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc.
Xã Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam sẽ diễn ra Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc năm 2019.
Dự kiến, Vesak năm 2019 sẽ đón hơn 1.500 chức sắc và lãnh đạo các giáo hội.
Nhà nghiên cứu, học giả đến từ hơn 90 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đại lễ là dịp để gặp gỡ và giao lưu giữa các nhà lãnh đạo Phật giáo.
Truyền bá thông điệp của Đức Phật cho nhân loại về hòa bình, hòa hợp, tiến bộ và phát triển.
Sẽ có tới 10.000 Phật tử và người dân Việt Nam tham dự đại lễ.
Đây là lần thứ ba đại lễ Vesak được tổ chức tại Việt Nam.
Sau hai lần đăng cai vào năm 2008 tại thủ đô Hà Nội và năm 2014 tại tỉnh Ninh Bình.